Thưa quý vị, liên quan đến vụ nổ lò hơi khiến 6 người chết, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết kết quả điều tra ban đầu xác định nồi hơi và bình nén khí đều đã hết hạn kiểm định.
Thế nhưng công ty gỗ Bình Minh vẫn sử dụng, dẫn đến vụ nổ gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.

Gọi là công ty gỗ Bình Minh, ở ấp Vàm, xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu.

Từ ngày 26 tháng 11 năm 2022 và bình nén khí đã hết thời hạn kiểm định kỹ thuật an toàn từ ngày 5 tháng 1 năm 2024.
Nguyên nhân dẫn đến vụ nổ là do nồi hơi và bình nén khí đã hết hạn kiểm định an toàn.
Công ty gỗ Bình Minh không tiến hành kiểm định lại theo đúng quy định mà vẫn đưa vào hoạt động sản xuất.
Trong vụ việc này, ông Feng Yong, quốc tịch Trung Quốc, giám đốc công ty gỗ Bình Minh, là người chỉ đạo việc lắp đặt nồi hơi.

Ngày 9 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Feng Yong.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động được quy định. Còn vào rạng sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Thái Nguyên đã kịp thời giải cứu hai người bị mắc kẹt trong đám cháy.

để điều tra về hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Phan Rang Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thành Trung, trú tại thị trấn Vĩnh An, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi cướp giật tài sản. Theo kết quả xác minh thì chiều ngày 30 tháng 4, khi Trung điều khiển chiếc xe trên tuyến đường Nguyễn Tri Phương thuộc khu phố 3, phường Thanh Sơn, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm.

cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đồng nai đã tiến hành khởi tố vụ án khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với feng yong
để điều tra về hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động
Quốc tịch Trung Quốc đang tranh cãi với một người phụ nữ. Qua kiểm tra, người phụ nữ là Lâm Minh Ngọc Đào, một trong hai người đàn ông cung cấp giấy đăng ký kết hôn của mình với Đào. Tuy nhiên, khi cơ quan công an tiến hành xác minh tại địa phương nơi cư trú của Đào thì được.
Không có việc Đào đăng ký kết hôn với người nước ngoài. Ban đầu là tụi em chỉ giả lấy người Trung Quốc thôi, nên là chỉ sắp xếp thời gian là để ra mắt gặp mặt, xong rồi dắt về gia đình. Rồi tới ngày bay thì bay ra tới đây thì tụi em chạy thôi. Nên là ra tới đây lúc mà em kêu xe taxi đi thì bị giữ lại. Mục đích của tụi em là chiếm đoạt lấy tiền của người Trung Quốc, cái tiền sính lễ thôi à.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đồng nai đã tiến hành khởi tố vụ án khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với feng yong
để điều tra về hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động

Do Đào Văn Nhật Tùng điều khiển đang thực hiện việc hút cát, khai thác cát trái phép dưới lòng sông.
Tổ công tác đã ra tín hiệu yêu cầu tàu hút cát chấm dứt ngay hành vi vi phạm, lái tàu dừng tàu để kiểm tra.
Tuy nhiên, lái tàu không những không chấp hành hiệu lệnh mà còn tiếp tục điều khiển tàu bỏ chạy.
Mặt khác, người đang vận hành hệ thống máy móc để bơm hút cát là Lê Văn Minh đã sử dụng ống xịt nước áp lực cao của tàu để xịt nước xuống lòng sông hướng về phía cano của tổ công tác, ngăn chặn không cho lực lượng chức năng áp sát.
Sau khi bỏ chạy được khoảng 5 km nhưng vẫn thấy cano của tổ công tác đuổi theo, Tùng và Minh đã bỏ tàu nhảy xuống sông bơi lên bờ hỏng tẩu thoát.
Hai đối tượng sau đó đã bị triệu tập lên cơ quan công an làm việc và bị khởi tố về tội chống người thi hành công vụ.
Mới đây, một nhóm đối tượng vừa bị cơ quan công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đấu tranh bắt giữ và làm rõ phương thức thủ đoạn giả đồng ý kết hôn với người nước ngoài.
Sau đó lừa đảo chiếm đoạt tài sản là tiền và quà xính lễ lên tới hàng trăm triệu đồng của người nước ngoài.
Và liên quan đến vụ việc này, cơ quan công an đã bắt giữ được 4 đối tượng.
Cuối tháng 3 năm 2024, tổ công tác của Công an huyện Sóc Sơn làm nhiệm vụ tuần tra, đảm bảo an ninh trật tự tại sân bay quốc tế Nội Bài.
Đã phát hiện hai người đàn ông quốc tịch Trung Quốc đang tranh cãi với một người phụ nữ.
Qua kiểm tra, người phụ nữ là Lâm Minh Ngọc Đào, một trong hai người đàn ông cung cấp giấy đăng ký kết hôn của mình với Đào.
Tuy nhiên, khi cơ quan công an tiến hành xác minh tại địa phương nơi cư trú của Đào thì được biết không có việc Đào đăng ký kết hôn với người nước ngoài.
Ban đầu là tụi em chỉ giả lấy người Trung Quốc thôi.
Nên là chỉ sắp xếp thời gian là.
Để ra mắt gặp mặt, xong rồi dắt về gia đình.
Rồi tới ngày bay thì bay ra tới đây thì tụi em chạy thôi.
Nên là ra tới đây lúc mà em kêu xe taxi đi thì bị giữ lại.
Mục đích của tụi em là chiếm đoạt lấy tiền của người Trung Quốc, cái tiền sính lễ thôi à.
Tại cơ quan công an, hai người Trung Quốc đã tố giác Đào cùng một số người có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Là tiền và quà xính lễ cưới vợ. Tổng tài.
Chiếm đoạt là hơn 300 triệu đồng, 19.000 nhân dân tệ.
Một dây chuyền vàng trị giá khoảng 16 triệu đồng, một nhẫn vàng trị giá khoảng 3 triệu đồng.
Cơ quan công an đã điều tra làm rõ 4 đối tượng liên quan trong vụ việc này.
Gồm Hoàng Thị Hoài Linh sinh năm 1997, trú tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Lâm Minh Ngọc Đào, sinh năm 2004, chú Cần Thơ.
Lâm Nhã Trân, sinh năm 2003, chú Bạc Liêu.
Và Nguyễn Hoàng Long, sinh năm 1990, trú tại Tiền Giang.
Cái đó là em biết là Đào.
Có nhu cầu mà muốn kiếm tiền thì em mới giới thiệu Đào để cho người Trung Quốc để kiếm tiền sính lễ.
Để lừa lấy tiền sinh lợi của Trung Quốc thôi.
Chứ không muốn kết hôn thiệt với người Trung Quốc.
Để thực hiện hành vi lừa đảo, các đối tượng đã xây dựng kịch bản tinh vi.
Thuê nhà và thuê người đóng vai bố mẹ, người thân của Đào.
Để đưa hai người Trung Quốc về ra mắt gia đình.
Sau đó, các đối tượng làm giả giấy đăng ký kết hôn để gả cưới Đào cho người Trung Quốc.
Mục đích của các đối tượng là chiếm đoạt tiền và quà.
Sính lễ để cùng nhau ăn chia.
Sau đó cô dâu sẽ bỏ trốn trên đường đi Trung Quốc.
Việc này sẽ có một đối tượng cầm đầu.
Nó sẽ là kết nối giữa người Trung Quốc muốn tìm vợ Việt Nam.
Sau đó là sẽ tìm những đối tượng người Việt Nam mà thiếu tiền tiêu xài và muốn có tiền.
Thì để giả làm cô dâu.
Sau đó sẽ thuê người giả làm gia đình của cô dâu nữa.
Từ đó sẽ tạo sự tin tưởng với người Trung Quốc.
Người Trung Quốc muốn kiếm vợ Việt Nam.
Thì sẽ chuyển tiền sang cho các đối tượng bên này.
Với những người mà được thuê để làm bố mẹ giả rồi người thân giả của cô dâu ấy.
Nếu mà biết về vụ việc này.
Cũng có thể là sẽ củng cố tài liệu hồ sơ để chứng minh đồng phạm với các đối tượng này.
Hành vi của các đối tượng là rất đáng lên án.
Làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Đặc biệt gây ra hình ảnh xấu về đất nước con người Việt Nam trong mắt người nước ngoài.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ, tài liệu.
Để xử lý nghiêm hành vi vi phạm.
Và đây cũng là bài học cảnh báo đến với những ai.
Còn có ý định thực hiện hành vi thủ đoạn tương tự.
Thưa quý vị, tại Nam Định, một đối tượng nữ vào vai.
Một người có khả năng tâm linh xem tướng đoán số mệnh.
Để làm quen và tiếp cận với nhiều người.
Khi lấy được lòng tin thì kêu gọi đầu tư kinh doanh hàng trăm tỷ đồng rồi chiếm đoạt.
Đối tượng là Bùi Thị Ninh sinh năm 1980.
Trú tại phường Lộc Hạ, thành phố Nam Định.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định.
Khởi tố bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Ninh bị 7 công dân tố giác có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tổng cộng 128 tỷ đồng.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an bước đầu xác minh.
Ninh thường xuyên đi lễ chùa dùng chiêu thức xem tướng.
Đoán số mệnh để tạo mối quan hệ quen biết với nhiều người.
Và đã đưa ra thông tin gian dối là cần số tiền lớn.
Để đầu tư kinh doanh bất động sản, kinh doanh xăng dầu.
Đầu tư cổ đông của các dự án thủy điện tại Sơn La, Khánh Hòa.
Hoặc vay tiền để đáo hạn ngân hàng, kêu gọi góp vốn.
Sau khi không vay được của ai thì bỏ trốn tại quận 4 tp hcm.
Tại cơ quan điều tra, Ninh khai nhận đã vay tiền kêu gọi.
Của 19 người đầu tư kinh doanh với tổng số tiền trên 268 tỷ đồng.
Công an tỉnh Nam Định đang tiếp tục tìm kiếm những bị hại.
Của Bùi Thị Ninh để điều tra làm rõ vụ án.
Công an tỉnh Nam Định đề nghị những ai là nạn nhân.
Hoặc có thông tin chứng cứ về hành vi vi phạm của Bùi Thị Ninh.
Hãy đến phòng cảnh sát hình sự trình báo để phục vụ công tác điều tra.
Có thể thấy trong hầu hết các vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì các nạn nhân luôn bị sập bẫy dưới các vỏ bọc hoàn hảo.
Do các đối tượng tạo ra.
Giả danh công an, quân đội hay tòa án là những cái bẫy ngụy trang.
Thường xuyên được các đối tượng sử dụng.
Và chỉ một phút lơ là, mất cảnh giác thì bất kỳ ai.
Cũng có thể trở thành nạn nhân của tội phạm lừa đảo.
Đây là những cán bộ hưu trí trên địa bàn xã Điển Trung.
Huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa đã bị các đối tượng lừa đảo gọi điện.
Tự xưng là cán bộ công an, thông báo họ đang bị điều tra.
Vì liên quan đến các vụ án ma túy, rửa tiền, từ đó khống chế đe dọa.
Yêu cầu chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng của bọn chúng.
Để chứng minh sự trong sạch.
Do hoang mang lo sợ, nhiều người đã ra ngân hàng rút tiết kiệm.
Định chuyển tiền cho các đối tượng.
Rất may sau khi có thời gian trấn tĩnh lại và nhớ lại những nội dung.
Đã được lực lượng công an tuyên truyền cảnh báo về phương thức thủ đoạn.
Của tội phạm lừa đảo trên không gian mạng.
Những người dân này đã dừng việc chuyển tiền và đến công an xã.
Trình báo vụ việc. Thì anh bảo thôi cái việc ngân hàng thì anh sẽ cái điều tra sau. Và anh phải đến cái chỗ vắng người chỗ không cho ai người thứ ba biết, ảnh hưởng đến chuyên án.
Con cái công an kịp thời vào can thiệp, nó ngăn chặn kịp thời. Còn đây là anh Lê Văn Nam ở thị trấn Lang Chánh, huyện Lang Chánh.
Cách đây vài ngày, nhận được một cuộc điện thoại từ số lạ.
Tự xưng là cán bộ công an huyện, thông báo căn cước công dân của anh.
Chưa đồng bộ trên hệ thống và hướng dẫn anh cài đặt lại.
Sau khi làm một số thao tác theo hướng dẫn của người này.
Anh Nam chột dạ khi nhận thấy cách làm của người này giống với các thủ đoạn lừa đảo.
Mà lực lượng công an đã tuyên truyền cảnh báo.
Nên anh dừng lại và đến ngay công an thị trấn Lang Chánh để trình báo.
Lâu nay cũng được các đồng chí ở công an huyện và công an thị trấn.
Tuyên truyền về hành vi lừa đảo trên không gian mạng.
Nên là em có điện thoại đến để gặp đồng chí Trung để xác minh.
Thì được biết là đây không phải là số điện thoại của công an thị trấn.
Theo số liệu thống kê, chỉ trong vòng một tháng trở lại đây.
Các đơn vị, lực lượng công an trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện.
Và kịp thời ngăn chặn hơn 300 vụ lừa đảo trên không gian mạng.
Giúp người dân không bị thiệt hại về tài sản.
Kết quả không chỉ thể hiện sự quyết tâm, cố gắng, nỗ lực của lực lượng công an.
Trong việc triển khai đồng bộ các biện pháp nhằm ngăn chặn, hạn chế các vụ lừa đảo xảy ra mà.
Còn thể hiện những hiệu quả thiết thực và giải pháp đúng đắn của Công an tỉnh Thanh Hóa trong việc đẩy mạnh chiến dịch tuyên truyền phòng ngừa tội phạm.
Theo phương châm nhanh chóng, kịp thời, đồng bộ, xuyên suốt và đến được với người dân.
Trong thời gian vừa qua thì tình hình tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Diễn biến rất là phức tạp.
Từ đầu năm 2024 đến nay, lực lượng công an từ cấp xã đến cấp huyện.
Cũng đã chủ động phát hiện, phối hợp và ngăn chặn kịp thời gần.

Có dấu hiệu của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Có những vụ việc các đối tượng sử dụng giả danh cán bộ công an, viện kiểm sát, tòa án.
Yêu cầu công an các xã mở cái chiến dịch tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Tuyên truyền loa phát thanh một ngày ít nhất hai lần.
Thông qua các buổi họp dân, các hội nghị của xã, của thôn.
Bên cạnh đó là có các cái ba nô áp phích dán ở các nơi tập trung đông người.
Và phát đến từng hộ gia đình để cho mọi người dân hôm nay đọc chưa hiểu thì ngày mai đọc tiếp.
Làm sao mọi người dân ai cũng có thể đọc được và ai cũng có thể biết được các cái thủ đoạn đó.
Hiện nay tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Ngày càng diễn biến phức tạp, gây ra những hậu quả nghiêm trọng.
Mặc dù thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo không mới.
Song cách thức tiếp cận nạn nhân của các đối tượng liên tục thay đổi.
Và ngày càng tinh vi nhằm thao túng tâm lý, bẫy những người nhẹ dạ cả tin.
Do đó, mỗi người dân cần tự trang bị kiến thức, kỹ năng cần thiết khi sử dụng mạng xã hội.
Và luôn đề cao cảnh giác trước các thủ đoạn của tội phạm.
Đừng để lòng tin và sự thiếu hiểu biết khiến mình vô tình trở thành con mồi của những kẻ lừa đảo.
Sau khi nhận được trình báo của quần chúng nhân dân về việc trên mạng xã hội Facebook đăng tải video clip.
Một nhóm thanh niên đi xe máy bốc đầu trên tuyến đường Thái Nguyên, chợ Mới.
Công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên đã phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Tiến hành xác minh làm rõ.
Theo thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên.
Vào khoảng 15 h 30 phút ngày 2 tháng 5, hai thanh thiếu niên cùng chú tại thành phố Thái Nguyên.
Đã rủ theo 11 thanh niên khác có độ tuổi từ 16 đến 18 tuổi.
Trong đó có hai nữ giới đi 7 xe máy chở nhau thành đoàn.
Khi đi, các đối tượng trong nhóm điều khiển xe bằng một bánh trên tuyến đường Thái Nguyên chợ mới.
Gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai đã thực hiện hành vi này nhằm quay video clip để đăng tải.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với 8 đối tượng về tội gây dối trật tự công cộng.
Tiếp tục điều tra làm rõ các đối tượng khác để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong nhóm đối tượng trên có 4 đối tượng từng bị cơ quan điều tra đề nghị áp dụng biện pháp giáo dục.
Tại xã phường thế nhưng vẫn tiếp tục vi phạm.
Vào rạng sáng ngày hôm qua tại bản Suối Lư, xã Phì Nhừ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Đã xảy ra trận lũ quét bất ngờ khiến cho một ngôi nhà bị sập và toàn bộ tài sản bị vùi lấp hoàn toàn.
Ngôi nhà khác đã bị chìm trong bùn đất.
Ngay sau khi nhận được thông tin về hiện tượng lũ quét tràn về địa bàn kéo theo nhiều đất đá, bùn và nước xiết.
Ngay lập tức công an huyện Điện Biên Đông đã huy động hơn 50 cán bộ chiến sĩ và một số phương tiện đến hiện trường.
Để hỗ trợ giúp đỡ người dân.
Tại hiện trường, một ngôi nhà xây kiên cố bị sập, tài sản trong nhà bị vùi lấp và cuốn trôi hoàn toàn.
Xe máy hư hỏng nặng, khoảng 30 hộ dân trong bản đã bị ngập trong bùn đất và đá tảng.
Có những ngôi nhà bị nhiều tảng đá to nặng cả vài tạ tràn vào, đẩy văng tài sản xuống dòng nước cuốn.
Cùng với các lực lượng khác, công an huyện Điện Biên Đông đã nhanh chóng đưa người dân đến khu vực an toàn.
Di rời tài sản và đã phối hợp với chính quyền địa phương khẩn trương di rời nhà cửa, tài sản của các hộ gia đình này đến nơi an toàn.
Giúp người dân nạo vét bùn ngập trong nhà để hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại xảy ra. Và rất may là không có thiệt hại về người. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin 113 online.
Trưa ngày hôm nay, chương trình An ninh toàn cảnh sẽ tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm trong giây lát. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã số 21 ngày 18 tháng 4 năm 2020 đối với đối tượng Nguyễn Thế Anh.
Sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại số nhà 77 Trần Xuân Soạn, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Theo điều 322 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, người phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Có thể bị phạt tù từ 1 năm đến 10 năm, bị phạt tiền từ 20 triệu đồng đến 300 triệu đồng.
Hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản tùy theo tính chất mức độ phạm tội.
Còn về tội đánh bạc, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã số 06 ngày 11 tháng 3 năm 2000.
Đối với đối tượng Trần Văn Dũng, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại số nhà 31 ngõ 84 tổ 17.
Phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã số 04 ngày 12 tháng 5 năm 2018.
Của công an huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Lê Văn Bảy, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại xã Hoàng Phụ, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Văn Trường, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn Quảng Bình, xã Hà Long, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã số 01 ngày 28 tháng 12 năm 2023.
Cũng về tội đánh bạc.
Theo điều 321 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Người phạm tội đánh bạc có thể bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 7 năm.
Bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 100 triệu đồng tùy theo tính chất mức độ phạm tội.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.